Trong khuôn khổ lễ vinh danh doanh nghiệp có sản phẩm dịch vụ tiêu biểu năm 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố đã tổ chức vinh danh 57 doanh nghiệp phát triển bền vững trên 30 năm.
Các doanh nghiệp đạt danh hiệu bảo đảm các tiêu chí đạt hiệu quả kinh tế về doanh thu, lợi nhuận.
Đóng góp ngân sách, không gây ô nhiễm môi trường, thực hiện đầy đủ nghĩa vụ thuế và lao động.
Chính sách pháp luật, trách nhiệm xã hội.
Trong đó nổi bật là những doanh nghiệp từ lâu đã tạo được uy tín, lòng tin với người tiêu dùng.
Như Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại tp Hcm, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình, Tổng công ty May Việt Tiến, v.v.
Danh hiệu là sự tôn vinh của cộng đồng doanh nghiệp đối với người lãnh đạo.
Điều hành doanh nghiệp có thành tích xuất sắc trên mọi hoạt động, phát triển doanh nghiệp.
Đóng góp cho kinh tế xã hội của đất nước và nâng cao đời sống người lao động.
Giải thưởng giúp doanh nghiệp khẳng định xu thế hội nhập thị trường quốc tế.
Khả năng cạnh tranh và phát triển bền vững.
Đặc biệt khi Việt Nam đã chính thức gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.